ASEAN 18 được coi là kỳ đại hội thành công đối với thể thao Việt Nam khi chúng ta giành được 4 tấm huy chương vàng.
Bên cạnh những thành công còn có cả thất bại và sự tiếc nuối.
Chúng ta cùng nhìn lại kết quả thi đấu của đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 18 vừa qua.
Trước ngày lên đường, đoàn thể thao Việt Nam đã đạt chỉ tiêu giành 3 huy chương vàng.
Phấn đấu có một huy chương vàng ở môn Olympic.
Chung cuộc, chúng ta giành 4 huy chương vàng, trong đó có 2 huy chương vàng ở môn Olympic.
Đó là điền kinh và rowing.
Sau khi hàng loạt gương mặt được kỳ vọng ra quân và thi đấu không thành công.
Bốn cô gái gồm Tạ Thanh Huyền, Lương Thị Thảo, Hồ Thị Ly và Phạm Thị Thảo đã thi đấu đầy ấn tượng.
Để cán đích đầu tiên trong phần thi chung kết.
Đây là tấm huy chương vàng lịch sử của rowing Việt Nam tại Á vận hội.
Đối với đội tuyển điền kinh, môn thể thao cơ bản Olympic.
Đây quả là một kỳ ASEAN thành công khi lần đầu tiên các vận động viên đã giành được tấm huy chương vàng.
Tại đấu trường Á vận hội.
Cú nhảy xa 6m55 đã đưa Bùi Thu Thảo lên đỉnh ASEAN.
Đồng thời đi vào lịch sử thể thao Việt Nam với tư cách vận động viên điền kinh đầu tiên.
Giành huy chương vàng Á vận hội sau 36 năm chờ đợi.
Để hoàn thành được chỉ tiêu từ 3 đến 5 huy chương vàng đề ra.
Chúng ta nên chúc mừng và cảm ơn các võ sĩ Pencak Silat với thành tích 2 huy chương vàng.
Huy chương bạc và 3 huy chương đồng.
Đội tuyển giành nhiều huy chương nhất của đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 18.
Với hai huy chương vàng của võ sĩ Trần Đình Nam hạng dưới 75 kg nam.
Và Nguyễn Văn Chí hạng dưới 95 kg nam.
Pencastilat đã góp một nửa số huy chương vàng.
Giúp đoàn thể thao Việt Nam cập bến an toàn, hoàn thành chỉ tiêu tối thiểu đặt ra.
Lần đầu tiên trong lịch sử, bóng đá Việt Nam có đại diện lọt tới vòng bán kết môn bóng đá nam ASEAN.
Các cầu thủ Olympic Việt Nam là đội bóng đã để lại nhiều ấn tượng và tình cảm nhất.
Đối với giới truyền thông và bạn bè quốc tế.
Tất cả các vận động viên, huấn luyện viên đều thể hiện một ý chí quyết tâm rất cao.
Tuy nhiên thì có một số môn chúng ta có các vận động viên trọng điểm để tranh tài tấm huy chương cao của đại hội.
Các vận động viên của chúng ta là không đạt được cái thành tích như mong muốn.
Ngoài những vận động viên trọng điểm của chúng ta ra thì còn có những vận động viên còn rất trẻ tuổi.
Mà cũng đạt được thành tích rất tốt như là vận động viên Hoàng của bơi lội ở cự ly 800 m.
Đã rất là xuất sắc vượt qua cả vận động viên Trung Quốc.
Bên cạnh những tấm huy chương ngoài dự kiến.
Còn có cả những thất bại và sự tiếc nuối chưa làm hài lòng ban huấn luyện.
Và sự kỳ vọng của người hâm mộ như trường hợp của kình ngư Nguyễn Thị Ánh Viên.
Xạ thủ Hoàng Xuân Vinh hay lực sĩ cử tạ Thạch Kim Tuấn.
Tuy nhiên, nhìn lại quá trình tham dự đại hội ASEAN kể từ năm 19.
Với tấm huy chương đồng đầu tiên ở môn bắn súng.
Cho đến kỳ đại hội này, chúng ta vượt lên với 4 huy chương vàng.
Đã 24 năm chúng ta tham gia nhiều kỳ ASEAN.
Thế nên, việc cải thiện được vị trí trong khu vực.
Luôn là mục tiêu mà thể thao Việt Nam hướng tới và nỗ lực nhiều hơn nữa.